Tiếp tục kỳ họp thứ 8, Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Đa số các đại biểu tán thành việc cần thiết phải ban hành luật nhằm xây dựng lực lượng này vững mạnh, có trình độ chiến đấu cao và được quản lý chặt chẽ.
Đồng thời huy động sức mạnh tổng hợp của toàn dân, kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế xã hội với tăng cường quốc phòng an ninh.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều ý kiến khác nhau là quy định về độ tuổi quân nhân dự bị, sắp xếp vào đơn vị dự bị động viên trong thời bình.
Dự thảo luật quy định, nam quân nhân chuyên nghiệp dự bị không quá 40 tuổi, hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 35 tuổi, được sắp xếp vào đơn vị chiến đấu.
Năm quân nhân chuyên nghiệp dự bị, hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 45 tuổi, nữ quân nhân dự bị không quá 40 tuổi, được sắp xếp vào đơn vị bảo đảm chiến đấu.
Tuy nhiên một số ý kiến cho rằng quy định như vậy chưa phù hợp.
Tôi tiếp tục đề nghị tuổi của nam quân nhân chuyên nghiệp dự bị, hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 40 và nữ không quá 35, được xếp vào đơn vị đảm bảo chiến đấu giống như đơn vị chiến đấu.
Bởi vì các đối tượng này nguồn còn rất nhiều, trẻ, khỏe trong thời bình.
Luật quy định 45 nam, nữ 40 là quá cao, sẽ ảnh hưởng đến việc huy động huấn luyện không đầy đủ.
Trên thực tế hiện nay, quân nhân dự bị thường đi làm ăn rất xa.
Khó khăn trong việc bổ nhiệm, miễn nhiệm các chức danh quản lý đơn vị dự bị động viên và kêu gọi huấn luyện, diễn tập, báo động kiểm tra hàng năm.
Nếu 35 tuổi không được sắp xếp vào các đơn vị này thì rất khó khăn cho địa phương.
Giải trình vấn đề này, Thượng tướng Võ Trọng Việt, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cho biết.
Dự thảo luật quy định độ tuổi của quân nhân dự bị trong thời bình thấp hơn độ tuổi của quân nhân chuyên nghiệp dự bị.
Theo luật quân nhân chuyên nghiệp, công nhân và viên chức quốc phòng.
Vì nguồn đối tượng này nhiều, đồng thời bảo đảm sức khỏe để thực hiện nhiệm vụ.
Còn độ tuổi đối với hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị là phù hợp với luật nghĩa vụ quân sự.
Xin đại biểu Quốc hội cho tiếp thu là giữ như cái tuổi trong luật, là vì Bộ Quốc phòng có đánh giá tổng kết rồi.
Tuổi là vừa phải, phù hợp, trong khi nguồn dự bị động viên thì rất lớn.
Nhưng mà đăng ký để đưa vào thực hiện cái lực lượng dự bị động viên thì ít, cho nên mình có đủ điều kiện để mà quản lý thực hiện cái việc này.
Một nội dung đáng chú ý khác được các đại biểu cho ý kiến là quy định về 4 trường hợp huy động lực lượng dự bị động viên.
Gồm khi thực hiện lệnh tổng động viên hoặc lệnh động viên cục bộ, khi thi hành lệnh thiết quân luật.
Khi có nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, nhưng chưa đến mức ban bố tình trạng khẩn cấp.
Để phòng chống khắc phục thảm họa thiên tai, dịch bệnh nguy hiểm.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cho rằng, quy định các trường hợp huy động lực lượng dự bị động viên như dự thảo luật là cần thiết và phù hợp với luật quốc phòng.